Trong ngày thứ 5 của đợt triều cường đầu tháng 9 âm lịch, mực nước triều cường ở Cần Thơ đã lập đỉnh lịch sử mới với 2,27 m, cao hơn báo động 3 là 0,27 m.
Mực nước đo được trên sông Hậu vào lúc 19 h ngày 12 tháng 10 là 2,27 m.
Với mực nước này, triều cường rằm tháng 9 âm lịch năm nay đã vượt mức lịch sử năm 2019 0,02 m.
Tối qua, nhiều tuyến đường tại Cần Thơ đã bị ngập sâu, khiến giao thông đi lại khó khăn, cuộc sống của người dân bị đảo lộn.